Thông tin từ Công an tỉnh Bình Phước vừa chuyển về, sau khi phong tỏa hiện trường và trục vớt xác người đàn ông đã tử vong dưới lòng hồ Suối Cam tại thị xã Đồng Xoài để điều tra.
Cho đến 23 giờ ngày hôm qua, cơ quan công an đã xác định được danh tính của nạn nhân xấu số.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h ngày 8 tháng 1, người dân phát hiện thi thể một người đã tử vong dưới nước.
Công an thị xã Đồng Xoài và công an tỉnh nhanh chóng đến hiện trường phong tỏa và tiến hành điều tra.
Sau khi trục vớt thi thể nạn nhân lên bờ và tiến hành điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định nạn nhân là nam giới.
Có dấu hiệu bị sát hại và hung thủ phi tang xác dưới lòng hồ bằng thủ đoạn buộc nhiều cục đá nặng để kéo chìm xác dưới nước sâu.
Đồng thời lực lượng công an tiến hành thông báo nhận dạng và đã xác định được danh tính nạn nhân là anh Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1981, quê ở Thái Bình, hiện trú tại tổ 7 khu phố 3, phường Tân Đồng, thị xã Đồng Xoài.
Anh Nam đã có vợ và hai con nhỏ.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiến hành điều tra truy xét hung thủ gây án và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin khi có kết quả từ cơ quan cảnh sát điều tra.